Theo thông tin từ Cảng vụ Hàng hải Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, việc nạo vét thông luồng hàng hải tạm vào cảng Quy Nhơn đã cơ bản được hoàn thành.
Việc này sẽ góp phần tạo điều kiện thuận lợi trong việc giao lưu hàng hóa và giúp tàu thuyền neo đậu dễ dàng sau một thời gian dài chịu ảnh hưởng của mưa bão và thiên tai.
Được biết trong những ngày qua, công ty cổ phần nạo vét đường biển 1 Vinawaco sử dụng hai tàu hút xả đáy là Long Châu và Long Châu 2 cùng hơn 70 cán bộ nhân viên nạo vét mở luồng hàng hải tạm cảng Quy Nhơn theo sự chỉ đạo của Cục Hàng hải Việt Nam. Ngoài cái việc là các cái thiết bị sẵn sàng thì
Cảng vụ Quy Nhơn đã ra thông báo tiếp nhận các tàu ra vào hoạt động bình thường như trước cơn bão số 12.
Theo ông Nguyễn Bá Đính, giám đốc công ty cổ phần nạo vét đường biển 1.
Để đạt tiến độ hoàn thành việc nạo vét.
Thông luồng trong thời gian 3 ngày. Đơn vị thi công đã tiến hành nạo vét liên tục 24 trên 24 giờ.
Trước đó, vào ngày 9 tháng 11, Cục trưởng Cục Hàng hải Việt Nam Nguyễn Xuân Sang đã đến kiểm tra hiện trường.
Chỉ đạo nạo vét thông luồng cảng Quy Nhơn, khẩn trương trục vớt các tàu hàng bị chìm do bão số 12 gây ra.